Tại km 324+200 quốc lộ 37 thuộc địa phận xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tiếp tục xảy ra sạt ta luy dương gây ách tắc giao thông cục bộ trong nhiều giờ.
Vết sạt lở kéo dài 30 mét với trên 3.000 mét khối đất đá sạt tràn ra mặt đường quốc lộ.
Quốc lộ 37 nối trung tâm thành phố Yên Bái với các huyện thị xã phía Tây.
Văn Chấn, Trạm Tấu, Mù Cang Chải và thị xã Nghĩa Lộ.
Công ty cổ phần xây dựng quản lý đường bộ 1 đã huy động máy móc nhân lực.
Có mặt tại hiện trường để tiến hành thi công thông tuyến đường.
Tuy nhiên khu vực này vẫn đang tiếp tục sạt lở nên chưa thể thi công.
Hiện nay đơn vị đã đặt biển cảnh báo, lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông.
Tiến hành phân luồng giao thông.
Theo đó, các phương tiện di chuyển theo hướng từ Yên Bái đi thị xã Nghĩa Lộ hoặc ngược lại.
Có thể đi theo hướng từ Mị, Bến Cao, thị trấn Nông Trường Trần Phú, quốc lộ 32 và ngược lại.
Tình trạng sạt lở trên các tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh Yên Bái vẫn xảy ra.
Vì vậy, người dân và các phương tiện qua lại những khu vực có ta luy cao cần hết sức lưu ý cảnh giác.